Thời gian qua, liên tiếp nhiều quán karaoke có hành vi chứa chấp sử dụng mua bán trái phép chất ma túy.
Đã bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội triệt phá.
Và điều này cho thấy các cơ sở kinh doanh có điều kiện vẫn là mục tiêu của các đối tượng lợi dụng hoạt động.
Điều đó đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Nhằm cương quyết xử lý các tụ điểm ăn chơi, tiềm ẩn tệ nạn ma túy.
Từ đó góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là bốn đối tượng Trần Minh Hoàng, Tạ Văn Thanh, Lường Công Minh và Phạm Anh Tuấn.
Vừa bị công an huyện Đông Anh khởi tố về các hành vi chứa chấp sử dụng.
Và mua bán trái phép chất ma túy diễn ra tại quán karaoke 868 tại xã Dục Tú, huyện Đông Anh. Cửa hàng em là có cho khách sử dụng ma túy, cho nên là khi khách.
Giờ đêm trở đi và thường khi chơi thì đóng cửa để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng. Để thu hút khách đến quán vừa hát hò vừa thỏa mãn việc đua đòi.
Ba đối tượng Đinh Công Sự, Lưu Văn Quang, Đoàn Tồn.
Tại quán karaoke 89 xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh.
Cũng sẵn sàng cho phép khách sử dụng ma túy tại quán.
Thậm chí còn tiếp tay mua bán phục vụ luôn cho khách. Có một nhóm khách.
Thì muốn bay lắc ở quán thì không biết chỗ mua ma túy, tôi với Quang đã nói chuyện với khách và đi lấy ma túy cho khách, lấy với số tiền 4 triệu về bán cho khách là 6 triệu đồng. Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an huyện Đông Anh đã xử lý hình sự 74 vụ án.
Khởi tố 99 đối tượng, trong đó triệt xóa dứt điểm 6 quán karaoke tổ chức bay lắc.
Khởi tố hàng chục đối tượng liên quan.
Nhận định cuối năm, tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp.
Công an huyện Đông Anh đã chủ động triển khai.
Các phương án đấu tranh nhằm ngăn chặn các hành vi vận chuyển.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong cái nhóm tổ chức bay nắc thì các quán karaoke thường xuyên phân chia.
Các đối tượng cụ thể là đối tượng cảnh giới, đối tượng đón khách.
Và đối tượng là cung cấp hàng cho dân, cho những người có nhu cầu sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời gian vừa qua thì trong quá trình đấu tranh trấn áp với tội phạm bay lắc.
Trên địa bàn thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà được sự chỉ đạo quyết liệt của.
Ban chỉ huy công an huyện cũng như là đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Thì chúng tôi đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Từng bước nắm tình hình, vạch ra các phương thức thủ đoạn.
Để có những đối sách và bắt giữ thành công, triệt xóa thành công.
Các tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tình hình mua bán sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Để hoạt động với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Công tác phát hiện, bắt giữ gặp nhiều khó khăn.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, tố giác tội phạm.
Giúp cơ quan điều tra đấu tranh có hiệu quả.